Tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng. Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Trần Phước Vinh, trú quận Thanh Khê, vừa bị Tòa Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt 9 năm tù. Theo cáo trạng, chiều ngày 6 tháng 4, tại đường Hùng Vương, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, Vinh bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an quận Liên Chiểu phát hiện bắt quả tang khi tàng trữ hai gói ma túy đá và thuốc lắc. Trước hội đồng xét xử, Vinh khai nhận từ tháng 3 năm nay đã thường xuyên lấy ma túy về bán lại cho các con nghiện để vừa có tiền tiêu xài, vừa có ma túy sử dụng.
Mặc dù biết đây là hành vi vi phạm pháp luật nhưng Vinh vẫn thực hiện và lấy nơi ở của mình làm địa điểm giao dịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thiệu, chú thị xã Tân Châu về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi biết được thời gian sinh hoạt của gia đình ông Trịnh Văn Cước, nhà sát vách với nhà của Thiệu, thường hay đóng cửa đi làm, không có ai ở nhà.
Nên Thiệu đã nhiều lần đột nhập vào nhà ông Cước lấy trộm thiết bị dân dụng và nhiều vật dụng sinh hoạt gia đình.
Tài sản trộm được, Thiệu đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy.
Lực lượng công an đã thu hồi tài sản Thiệu trộm được của ông Cước, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá.
Gà trên địa bàn xã Mỹ Hòa vừa bị đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra và công an xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh triệt xóa.
Tổ công tác đã bắt quả tang 15 người đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc ấp Mỹ Phước 1, xã Mỹ Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 14 con gà, 16 cặp cửa sắt, số tiền 92 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Vụ đánh bạc này được xác định là do Nguyễn Bình Trung, chú xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh tổ chức. Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Triệu Văn Đức, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng, xã Vũ Loan, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em và phải nhận quyết định truy nã của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Sùng Thị May, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngài Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Ngoài ra, còn có đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 183, khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Hữu Lũng tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.